Từ Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ. Tại thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, chủ hàng không có mặt để xuất trình các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa. Hiện tại số lượng hàng hóa nói trên đã được đưa về đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Phú Yên để xử lý theo quy định của pháp luật. Tại tỉnh Bình Định, trong thời gian qua, tình trạng mua bán kinh doanh sách in lậu đang có chiều hướng phức tạp và khó kiểm soát. Từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6 năm 2019, đội liên ngành phòng chống in lậu tỉnh Bình Định phát hiện 3 cơ sở phát hành xuất bản phẩm có bày bán một số đầu sách, bao gồm sách giáo khoa, sách tham khảo có dấu hiệu in lậu.
Một trong ba cơ sở nói trên là nhà sách Mỹ Huyền ở thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn.
Qua kiểm tra kho của nhà sách phát hiện việc tàng trữ kinh doanh hơn 72.600 cuốn sách giáo khoa có dấu hiệu in lậu, trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, tem dán trên số sách này khác với tem của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Các loại sách trên chủ nhà sách không cung cấp được hóa đơn chứng tử hợp lệ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện 4 cơ sở sản xuất, phân phối thuốc tân dược, thực phẩm chức năng quy mô rất lớn tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra 4 cơ sở sản xuất và phân phối trên địa bàn quận 8, quận 10, 11 và huyện Bình Chánh.
Các trinh sát đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh phát hiện nhiều mặt hàng sản phẩm là thuốc tân dược, thực phẩm chức năng giả.
Như viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, mát gan, bổ thận và thực phẩm chức năng cho trẻ em, được các đối tượng sản xuất làm giả với số lượng lớn.
Các sản phẩm được pha chế sản xuất bằng hệ thống máy móc hiện đại.
Qua khai thác ban đầu, xưởng sản xuất nằm trên địa bàn huyện Bình Chánh là nơi chuyên làm giả các loại thuốc tân dược, thực phẩm chức năng của các đơn vị trong nước và quốc tế theo đơn đặt hàng.
Trung bình một tháng sản xuất giả và xuất ra ngoài thị trường hơn 1 triệu đơn vị thuốc tân dược, thực phẩm chức năng các loại.
Hoạt động khi chưa có giấy phép của Ngân hàng Nhà nước, ví điện tử tự xưng PayAsian đang có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi mà huy động vốn trái phép thông qua việc phát hành, mua bán đồng tiền ảo Paya.
Theo lời giới thiệu thì đã có tới hàng nghìn người ở khắp các tỉnh thành bỏ tiền để đầu tư.
Vậy đối tượng mà ví điện tử tự xưng này nhắm đến là ai? Đầu tư tiền ảo PA mang lại thu nhập khủng hay là chỉ mang lại rủi ro?
Sau đây sẽ là tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Cất tôi lại. Vô tình khoảng tầm 3 năm, 5 năm nữa mình mở ra mình xem. Không cần phải gì 100 đô, 1000 đô, đúng không? 50 đô thôi, vui vui thôi. 50 đô mà nhân với 2.000 đồng, tức là 100.000 đô. 100.000 đô cũng khoảng hơn 2 tỷ đấy ạ, đúng không? Thì đó là một cái tài sản rất là lớn cho chúng ta.
Lãi suất khủng, nghe thuyết trình xong lại còn được ăn cơm chiêu đãi miễn phí. Hàng chục người dân tỉnh Yên Bái ngay lập tức đã xuống tiền.
Người đàn ông này cũng vậy, không có điện thoại di động thông minh.
Không tải được app của ví điện tử và gia đình thuộc hộ nghèo, thế nhưng vẫn bỏ ngay 2.500.000 đồng để mua tiền ảo Paya.
5 tháng sau khi trở thành nhà đầu tư tiền ảo, ông vẫn chưa từng nhìn thấy tài khoản của mình trong ví điện tử.
Những người thuyết trình cũng đi mất. Thứ duy nhất ông còn giữ được là tờ giấy này.
Khi chúng tôi đã nộp tiền xong thì là không cho một biên lai gì, chỉ cho chúng tôi một tờ giấy này.
Cái tờ giấy vàng này.
Tờ giấy vàng này.
Tờ giấy này ghi cái gì ạ?
Tờ giấy này ghi họ tên và mã số.
Bác đã chưa từng truy cập bao giờ hay chưa ạ?
Tôi chưa truy cập bao giờ.
Thế thì làm sao mà biết mình là cái tài khoản đấy có tiền hay không nhỉ?
Tôi cũng đến chịu.
Còn người đàn ông này cũng đã bỏ ra 10 triệu đồng để đầu tư tiền ảo Paya.
Ông cũng mới sắm điện thoại để vào mạng tìm tài khoản.
Thế nhưng lại không biết làm thế nào để lấy được tiền.
Nghe bà chị cứ theo.
Bà bảo tao sắp lấy được tiền rồi. Ừ. Hai.
Chục ngày nữa là ta được tiền rồi.
Thế cuối cùng đến bây giờ là bác ấy đã lấy được tiền chưa ạ?
Thời gian gần đây, công an thành phố Yên Bái phát hiện một nhóm người tổ chức tụ họp đông người trái phép.
Để thuyết trình lôi kéo người dân tham gia đầu tư tiền ảo Paya theo hình thức đa cấp.
Sau khi tiến hành kiểm tra thì phát hiện nhóm người này có thu tiền thật của người dân.
Nhưng không có bất kỳ phiếu thu hay giấy.

Chứng minh việc thu tiền.
Và đây chỉ là giao dịch dân sự.
Do vậy, việc người dân đầu tư tiền ảo Paya có nguy cơ rủi ro mất tiền là rất lớn.
Nếu mà có cái vấn đề xảy ra mà người dân muốn đòi lại tiền.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ không đủ cái điều kiện, không đủ cái căn cứ để mà đòi lại cái khoản tiền đã đóng.
Tại vì là không có một cái giấy tờ gì chứng minh rằng là anh đã đóng 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu.
Theo con số thống kê tạm thời.
tại tỉnh yên bái đã có ít nhất mười triệu tiền
Nhất vài chục người dân bỏ tiền thật mua tiền ảo Paya.
Người ít thì vài triệu, nhiều thì hàng trăm triệu.
Nhưng đến nay vẫn chưa có ai lấy lại được một đồng tiền nào.
Dùng tiền thật để mua tiền ảo.
Lãi suất khủng ở đâu chưa thấy, chỉ thấy có nguy cơ trắng tay.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Theo thông tin từ Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chương trình giới thiệu du lịch Việt Nam tại ba thành phố Sapporo.
Kanagawa và Tokyo của Nhật Bản sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 9.
Đây là chương trình góp phần hiệu quả quảng bá hình ảnh đất nước.
Con người và du lịch Việt Nam đến thị trường khách quốc tế lớn thứ ba của Việt Nam.
Đồng thời cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm được cơ hội hợp tác.
Thúc đẩy trao đổi khách hai bên.
Tổng cục Du lịch nhận định Nhật Bản là một trong những thị trường khách quốc tế.
Quan trọng nhất của du lịch Việt Nam.
Lượng khách du lịch Nhật Bản đến Việt Nam liên tục tăng.
Đứng thứ ba trong số các thị trường khách quốc tế đến Việt Nam sau Trung Quốc và Hàn Quốc.
Theo số liệu thống kê, năm 2018, Việt Nam đã đón hơn 826.600 lượt khách Nhật Bản.
Tăng 3,6% so với.
Sau 7 tháng của năm 2019, khách Nhật Bản đến Việt Nam tăng 12.
Một số điểm du lịch của Việt Nam thu hút khách Nhật Bản là thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội, Quảng Ninh, Ninh Bình, cụm các điểm Huế, Đà Nẵng, Hội An, Nha Trang.
Và đồng bằng sông Cửu Long.
Cây sa chi là cách gọi tắt của cây Sacha Inchi.
Được trồng thí điểm trên địa bàn huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi từ đầu năm 2000.
Tuy nhiên, do thời tiết nắng hạn bất thường đã khiến cho cây sa chi bị chết hàng loạt.
Gây thiệt hại nặng về kinh tế.
Mô hình trồng cây sa chi được huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi phân bổ 1,7 tỷ đồng.
Giao cho Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện triển khai.
Chọn thí điểm ở ba xã Ba Tô, Ba Tiêu và Ba Động.
Trong đó Ba Tiêu được chọn thực hiện đầu tiên.
Tuy nhiên hiện tại trong tổng số diện tích 3,7 ha đã trồng thử nghiệm sa chi.
Thì gần như đã bị chết trắng do nắng nóng.
Theo khảo sát thực tế hiện nay thì giá của quả sa chi tươi đạt trung bình là 90.000 đồng một cân.
Và khoảng 180.000 đồng một cân phơi khô làm sạch.
Trong năm đầu thu hoạch, chỉ với 1 hectare cây sa chi cho thu hoạch khoảng 1 tấn.
Với giá bán thấp nhất là 50.000 đồng một cân.
Người chồng có doanh thu khoảng 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình trạng cây sa chi chết hàng loạt này đã gây thất thu.
Đối với dự án trồng thí điểm sa chi trên đất Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Và nắng nóng kéo dài thì cũng đã khiến cho hơn 13.100 hộ dân tại tỉnh Bình Định.
Rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Bên cạnh nắng hạn thì việc quy hoạch hệ thống cung cấp nước chưa hợp lý.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến tình trạng nói trên.
Thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Gia đình chị Nguyễn Thị Thùy Linh ở xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Phải bỏ ra để mua nước sinh hoạt suốt hơn 2 tháng nay.
Chi tiêu tăng cao, thế nhưng để mua được nước cũng không dễ dàng.
Khi phải đi xa hàng cây số.
Cùng với đó là chất lượng nước cũng không thật sự đảm bảo.
Nước ở đây thấy rất khổ.
Mọi người đi chở từng thùng từng thùng về đỡ sinh hoạt.
Mà nước thì nó rất là dơ.
Nó không có trong như mấy hôm.
Bữa giờ cứ cắt, bữa giờ cấp nước chắc cũng gần 2 tháng.
Hai tháng rồi.
mà nó cũng chưa có nước
Chưa có nước mà đi đậu là nước nó dơ cực kỳ.
Thống kê sơ bộ, đến ngày 27 tháng 7.
Toàn tỉnh Bình Định đã có hơn 13.100 hộ dân.
Với gần 55.000 người thiếu nước sinh hoạt.
Nghiêm trọng nhất là tại các huyện Tuy Phước, Phù Mỹ, Hoài Nhơn.
Vân Canh và thị xã An Nhơn.
Nếu nắng nóng tiếp diễn đến đầu tháng 8.
Toàn tỉnh có khả năng trên 59.300 người thiếu nước sinh hoạt.
Cái thứ nhất là do cái tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài.
Từ tháng 6 cho đến trong tháng 7 này thì mưa gần như không đáng kể.
Vấn đề thứ hai là các cái công trình cấp nước của chúng ta thì nó nằm xen kẽ.
Nhưng công suất nó không đủ.
Do vậy dẫn đến tình trạng thiếu nước.
Để đảm bảo cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đề nghị các ban ngành.
Lực lượng công an và các địa phương nhanh chóng tìm giải pháp cung cấp nước cho người dân. Năm 2019.
Này là một trong những năm mà nó hạn và thiếu nước rất là gay gắt.
Cho nên là những cái vùng nào mà nó bị thiếu nước sinh hoạt.
Là những cái vùng nào mà nó thiếu nước tưới thì mình thấy rất là rõ ràng.
Đây là cái điều kiện tốt nhất để cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhìn nhận rằng là cái việc.
Quản lý trong thời gian vừa rồi thì mình đầu tư một số các cái công trình để cấp nước sinh hoạt.
Hoặc là cấp nước tưới thì mình qua cái đây là mình thấy liền.
Chỗ nào thiếu nước là mình phải đầu tư ngay.
Trước mắt, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Lãnh đạo các địa phương không được để người dân mua nước không đảm bảo vệ sinh.
Về sử dụng cho sinh hoạt, gây ảnh hưởng sức khỏe và phát sinh dịch bệnh.
Đồng thời, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Khẩn trương lập dự án mở rộng mạng lưới cung cấp nước sạch các nhà máy nước.
Về các địa phương, trình sớm để triển khai thực hiện, đảm bảo cung cấp nước sạch cho nhân dân địa phương.